Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Tương Dương đồng chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Vừa triệt xóa điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn huyện Tương Dương, thu giữ số lượng lớn tăng vật cùng với nhiều loại vũ khí nóng.
Cụ thể, sau một thời gian nắm tình hình, vào chiều ngày 15 tháng 6 năm 2022, tại khu vực bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng Kha Văn Bảy, trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một vũ khí quân dụng, 17 viên đạn, 7 khẩu súng tự chế và 50 viên ma túy tổng hợp, 2,5 gam heroin.
Được biết, Kha Văn Bảy là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, thường sử dụng lựu đạn và súng quân dụng khi mua bán ma túy.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Thống Nhất vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Huỳnh Thiện và Vũ Minh Tiến.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Thống Nhất đã bắt quả tăng Thiện khi đang mang ma túy bán cho người nghiện tại xã Hưng Lộc, thu giữ hai gói ma túy đá và ba viên thuốc lắc.
Qua điều tra mở rộng, Công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến tại xã Phú Túc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ 18 gói ma túy đá có trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc.
Tiến khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 200 triệu đồng.
Rồi về phân lẻ bán cho người nghiện thì bị bắt.
Lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền văn hóa phẩm đồi trụy, đối tượng Nguyễn Thị Tú Anh trú tại phường Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 3 năm 2022, đối tượng này sử dụng tài khoản Zalo cá nhân để chia sẻ hai video với tổng độ dài gần 3 phút cho 10 tài khoản Zalo khác.
Nội dung các video đều có tính chất khiêu dâm, trái với thuần phong mỹ tục.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận những video trên đều được tải từ mạng Internet, sau đó phát tán trên mạng xã hội để câu view tăng tương tác. Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái. Và đối tượng Vũ Văn Đức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Phong, xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức.

Phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.